Từ mục đích hết sức cụ thể, rõ ràng, minh bạch như thế, người chỉ ra cách thức phê bình.
Phê bình mình cũng như phê bình người, phải ráo riết, triệt để, thật thà, không nể nang, không thêm bớt.
Phải vạch rõ cả ưu điểm và khuyết điểm. Đồng thời chớ dùng những lời mỉa mai, chua cay, thâm độc.
Phê bình việc làm chứ không phải phê bình người.
Trong bài viết Tự phê bình và phê bình.
Người nêu rõ mục đích khi tiến hành tự phê bình và phê bình là đoàn kết nội bộ từ trên đến dưới.
Làm cho công việc tiến hơn, thắt chặt mối quan hệ giữa Đảng, Chính phủ và nhân dân, sửa chữa những sai lầm, khuyết điểm.
Người yêu cầu, kiểm thảo phải khởi đầu từ cấp trên, dần dần đến cấp dưới.
Cán bộ cấp trên phải làm gương mẫu thật thà, tự phê bình, phải hoan nghênh và khuyến khích mọi người phê bình mình.
Tức là phải thực hiện dân chủ rộng rãi.
Từ trên xuống rồi từ dưới lên.
Khi kết thúc một cuộc tự phê bình và phê bình.
Phải làm cho mọi người tăng thêm lòng tự tin, khoan khoái, vui vẻ để tiếp tục công tác và tiến bộ mãi mãi.
Bác viết, tự phê bình và phê bình là phải thật thà vạch khuyết điểm.
Có lỗi mà không vạch ra, khác gì người có bệnh mà không chịu khai với thầy thuốc.
Làm nhiều công việc thì khó mà hoàn toàn tránh khỏi khuyết điểm.
Cho nên phải dùng cách tự phê bình.
Phê bình để giúp nhau sửa chữa, để cùng nhau tiến bộ. Trong xây dựng Đảng về đạo đức nói chung, cũng như mỗi một người phấn đấu cần phải coi trọng cái tự phê bình và phê bình. Mà muốn tự phê bình và phê bình được là không được giấu giếm khuyết điểm. Bác Hồ coi một người mà giấu giếm có khuyết điểm là như người có bệnh mà giấu bệnh. Và một đảng cũng như một con người, Bác Hồ nói là một đảng mà giấu giếm khuyết điểm của
Mình là một đảng hỏng, một đảng phải có gan sửa chữa khuyết điểm của mình.
Chỉ ra vì đâu mà có những cái khuyết điểm đó để khắc phục.
Mới là một đảng mạnh dạn, chắc chắn, chân chính và tiến bộ.
Cái đó là thể hiện cái tinh thần dũng khí của người cách mạng.
Muốn tự phê bình và phê bình có kết quả, cán bộ các cấp, nhất là cán bộ cao cấp phải làm gương trước.
Người chỉ rõ, trong khi thực hiện phê bình và tự phê bình.
Phải nêu rõ ưu điểm, khuyết điểm, tức là phải làm sao cho tất cả mọi người trong cơ quan, đơn vị tự giác.
Thật thà nêu hết những ưu điểm, khuyết điểm của mình.
Trong khi nêu khuyết điểm phải nhằm vào tư tưởng, lề lối làm việc, kết quả công việc, chứ không phải nhằm vào cá nhân.
Lời dạy của người vẫn còn nguyên giá trị cho đến ngày nay, để mỗi cán bộ, đảng viên học tập và noi theo.
Xây dựng Đảng ta thật trong sạch, vững mạnh để xứng đáng là người lãnh đạo.
Là người đầy tớ thật trung thành của nhân dân như Bác Hồ hằng mong muốn.